Việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ theo hình thức trực tiếp.
Khiến cho người vi phạm mất nhiều thời gian và dễ phát sinh tiêu cực.
Vì vậy, để hạn chế những tồn tại này, Văn phòng Chính phủ đề nghị áp dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đối với thu tiền nộp phạt khi vi phạm hành chính giao thông đường bộ.
Với việc áp dụng hình thức thu tiền này, người bị xử phạt có thể tra cứu để được cung cấp thông tin.
Về tên quyết định xử phạt, số tiền phạt, tài khoản kho bạc phải nộp để nộp phạt trực tuyến.
Ngay trên hệ thống trực tuyến. Ngoài ra, người bị xử phạt có thể nhận lại giấy tờ bị tạm giữ.
Qua đường biêu điện hoặc nhận trực tiếp hoặc ủy quyền tùy theo việc lựa chọn.
Văn phòng Chính phủ nhận định khi áp dụng hình thức trực tuyến tương ứng sẽ tiết kiệm.
Ít nhất hơn 1.300 tỷ đồng một năm cho xã hội.